Trên quốc lộ 1 hướng từ khu công nghiệp Pao Yuan, quận Bình Tân về vòng xoay An Lạc. Khi vừa qua hầm chui Tân Tạo được khoảng 300 m thuộc địa bàn phường Tân Tạo A, quận Bình Tân thì đâm.